Thưa quý vị, nhằm thực hiện đồng thời chiến dịch tiêm vaccine và xét nghiệm toàn bộ người dân ở vùng đỏ.
Quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã sử dụng xe lưu động xuống từng khu dân cư, đặc biệt ở vùng nguy cơ cao với dịch bệnh.
Quy trình tiêm vaccine bắt buộc siết chặt ở mọi khâu và không để lây nhiễm.
Tại điểm lưu động trên đường Huỳnh Khương An, phường 5, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân được yêu cầu xếp hàng lấy mẫu đơn test nhanh trước, sau đó mới tiến hành tiêm vaccine.
Đây là vùng cam và vùng đỏ, có nguy cơ cao và rất cao, có nguồn lây nhiễm trong cộng đồng.
Các trường hợp âm tính sẽ được tiêm vaccine, còn nếu dương tính sẽ được bố trí cách ly hạn chế tiếp xúc.
Người lớn tuổi sẽ được các nhân viên hỗ trợ di chuyển và khám sức khỏe kỹ trước khi tiêm. Hôm nay là cái số dân ở đây là những người mà chưa được tiêm hoặc là những người chưa nắm được thông tin báo đài về cái vấn đề tiêm chủng. Thì hôm nay là phường kết hợp với khu phố để vận động người dân người ta ra để xét nghiệm luôn, xét nghiệm để xem là có.
Thành phố Hồ Chí Minh cập nhật đã tiêm vaccine phòng Covid-19 mũi 1 cho gần 76% người từ 18 tuổi trở lên.
Còn mũi hai là ba một.
Thành phố lên kế hoạch đến ngày 15 tháng 9 sẽ có khoảng 15% người dân từ 18 tuổi trở lên được tiêm mũi.